Mùa mưa lũ đã tới, các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông đường thủy đã và đang được lực lượng chức năng tích cực triển khai.
Tuy nhiên, với những diễn biến khó lường của thời tiết thì mỗi người dân có hoạt động mưu sinh liên quan đến sông nước.
Cần chủ động có trách nhiệm đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy, không thể chủ quan, buông lỏng quản lý.
Phải luôn sẵn sàng ứng phó, thực hiện mọi biện pháp xử lý tình huống một cách hiệu quả.
Thế nhưng một vài năm gần đây thì xuất hiện tình trạng núp bóng hiến đất làm đường để biến các khu đất lớn thành những thửa nhỏ.
Nhằm hợp thức hóa việc thực hiện dự án trái phép rồi để bán đất.
Trước thực trạng này, chính quyền các địa phương đã vào cuộc nhằm ngăn chặn những biến tướng lách luật, nhập nhằng giữa phân lô bán nền và tách thửa.
Khiến cho giá đất tăng nóng, làm cho nhiễu loạn thị trường.
Câu hỏi được đặt ra là vì sao lại có cái tình trạng này? Doanh nghiệp cũng như là người dân đã lợi dụng kẽ hở nào của pháp luật nhằm thực hiện chiêu trò hiến đất để chia lô?
Những rủi ro của hoạt động này là gì?
Để giải đáp những thắc mắc trên, chúng tôi sẽ kết nối trực tuyến với Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quang Tuyến, chủ nhiệm khoa Pháp luật Kinh tế, Đại học Luật Hà Nội.
Trước hết thì chúng ta cùng nhìn lại hình ảnh của một số địa phương về hoạt động hiến đất, làm đường để phân lô bán nền.
Liên quan đến tình trạng hiến đất làm đường giao thông, sau đó phân lô, tách thửa tại Lâm Đồng, thành phố Bảo Lộc và huyện Bảo Lâm được xem là điểm nóng của tỉnh Lâm Đồng.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng ghi nhận trong giai đoạn từ năm 2018 đến năm 2021, gần 200 trường hợp trên địa bàn thành phố Bảo Lộc và huyện Bảo Lâm đã hiến đất làm đường với tổng diện tích đất hiến lên đến gần 52 hecta.
Một trường hợp hiến trên 10 hectare, 5 hộ dân hiến trên 5 hectare, 9 hộ dân hiến trên 3 hectare, số còn lại hiến dưới 3 hectare.
Sau khi hiến đất, người dân ngang nhiên mở đường giao thông, thảm bê tông nhựa nóng và đấu nối với các tuyến giao thông khác trong khu vực.
Tình trạng tương tự diễn ra tại nhiều địa phương khác như Bình Định, Khánh Hòa, Bà Rịa Vũng Tàu.
Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quang.
Tuyến đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông, rõ ràng là việc hiến đất làm đường là hành động ý nghĩa phục vụ lợi ích cộng đồng.
Thế nhưng tại nhiều địa phương như trong clip mà chúng tôi vừa nêu thì hành động này lại đang là vỏ bọc cho mục đích hiến đất làm đường để phân lô bán đất nền.
Ông có đưa ra phân tích gì về thực trạng này không ạ?
Xét dưới góc độ về tính xã hội và cái lợi ích của cộng đồng thì cái hành vi hiến đất làm đường ấy.
Là cái hành vi rất là hoan nghênh và cần nhân rộng.
Tuy nhiên thì chúng ta thấy rằng là trên thực tế vừa qua ở một số các cái địa phương ấy, thì nó cũng có cái hoạt động biến tướng.
Tức là người ta lợi dụng cái hiến đất để người ta phân lô bán nền nhằm mục đích trục lợi.
Thì tôi cho rằng là cái hành vi biến tướng này ấy, là chúng ta cần phải lên án.
Và pháp luật.
Cũng phải có những cái chế tài để xử lý.
Bởi vì sao? Bởi vì từ một cái mô hình, một cái ý nghĩa nó rất là tốt đẹp.
Nhưng mà người ta lại lợi dụng cái việc đó để người ta thực hiện một cái hành vi mà pháp luật không cho phép.
Đó là phân các cái mảnh đất ra nhiều các cái lô nhỏ để sau đó thì bán nhằm mục đích để trục lợi.
Thậm chí là tự ý thay đổi mục đích.
Sử dụng đất mà không được phép của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Điều này nó gây ra cái sự lũng đoạn thị trường bất động sản.
Và nó làm cho cái giá đất trên thị trường bị đẩy lên rất là nhiều lần.
Vâng, có thể thấy rằng là kịch bản chung trong câu chuyện này là các doanh nghiệp đã dùng cái danh nghĩa cá nhân để gom mua đất nông nghiệp với số lượng lớn.
Và sau đó thì bằng cách xin hiến đất làm đường trong các thửa đất nông nghiệp.
Lắp điện nước để hình thành.
Nhiều dự án với hàng trăm lô đất.
Và bước cuối cùng là xin chuyển đổi sang đất ở để hợp pháp với việc mua bán.
Câu hỏi được đặt ra là làm như vậy thì có sai không?
Và nếu sai thì sai ở đâu thưa ông?
Như chị vừa phân tích ấy.
Cái hành vi này nó là một chuỗi các hành vi.
Đầu tiên thì là doanh nghiệp đi nhận chuyển nhượng đất nông nghiệp, thu gom đất nông nghiệp.
Sau đó thì.
Phân lô bán nền, xây dựng các cái quy hoạch.
Sau đó chuyển nhượng.
Và sau đó là xin hợp thức hóa cái mục đích.
Thế thì ở đây chúng ta thấy rằng nó có cái vấn đề thứ nhất.
Nhiều doanh nghiệp người ta đi thu gom đất nông nghiệp của người nông dân.
Kể cả đất trồng lúa.
Không theo quy hoạch.
Như vậy là nó có vi phạm.
Đấy là cái vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai là sau đó.
Anh lại coi như là phân lô thành các cái nền để anh bán.
Rồi là anh tự làm cái quy hoạch làm đường.
Thì cái này là nó không đúng với cái quy hoạch sử dụng đất.
Quy hoạch sử dụng đất đã được xét duyệt.
Thì đất nông nghiệp là được sử dụng vào đất nông nghiệp.
Kể cả anh nhận chuyển nhượng đất nông nghiệp.
Sau nhận chuyển nhượng anh phải sử dụng đúng mục đích đất nông nghiệp.
Đây là anh tự ý thay đổi mục đích sử dụng đất.
Đấy là vấn đề thứ hai.
Vấn đề thứ ba là anh lại chuyển nhượng đất nông nghiệp nhằm mục đích kiếm lời, hay mình gọi là trục lợi.
Thế thì anh tự ý như vậy thì chắc chắn là vi phạm các quy định của pháp luật.
Để xảy ra cái tình trạng là như phân lô bán nền như thế này thì trách nhiệm của chính quyền địa phương cần được xem xét và nhìn nhận như thế nào ạ?
Để xảy ra tình trạng này thì.
Trước hết là trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước về đất đai và là người đứng đầu cơ quan quản lý nhà nước về đất đai, tức là Ủy ban dân các cấp.
Tại sao lại như vậy?
Bởi vì trong luật đất đai người ta đã nói rồi.
Người ta đã quy định luật đất đai năm 2013 quy định rất rõ trách nhiệm của Ủy ban nhân dân các cấp và trách nhiệm của Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã phường thị trấn.
Ủy ban nhân dân các cấp được giao trách nhiệm quản lý nhà nước về đất đai.
Và chủ tịch Ủy ban nhân dân xã phường thị trấn phải có trách nhiệm.
Phát hiện, xử lý kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật đất đai ở địa phương mình.
Thì trong luật đất đai năm 2013 là quy định rất rõ.
Ngoài ra thì còn có một số các cái đạo luật khác.
Ví dụ như là luật công chức, các cái đạo luật khác cũng quy định cái rõ cái trách nhiệm như vậy.
Cho nên nói gì thì nói.
Để xảy ra cái tình trạng này thì người đứng đầu Ủy ban nhân dân các địa phương là phải chịu trách nhiệm.
Cái câu chuyện.
Thì cái này không phải là luật không quy định.
Luật có quy định nhưng cái khâu thực thi pháp luật của chúng ta là nó không nghiêm.
Cái câu chuyện như vậy.
Cho nên nó dẫn đến cái tình trạng như vậy.
Mà tình trạng như vậy thì những người đứng đầu các cái cơ quan đấy thì ít khi bị xử lý.
Nhiều khi cũng chỉ là bị xử lý bằng biện pháp hành chính.
Ví dụ như khiển trách, ví dụ như cảnh cáo.
Thì tôi cho rằng những cái chế tài như vậy chưa đủ sức răn đe.
Vâng thưa ông.
Hoạt động đội lốt.
Hiến đất để nhằm mục đích là phân lô bán nền đối diện với những cái rủi ro ra sao?
Và những lô đất sau khi được chia tách thì tính pháp lý được thể hiện như thế nào ạ?
Trước đây thì ở đây thì cũng phải cảnh báo các cái khán giả xem truyền hình.
Là những cái người mà mua cái đất mà phân lô bán nền.
Mà không có nguồn gốc hợp pháp của các doanh nghiệp đi thu gom đất nông nghiệp.
Của người dân sau đó bán lại ấy.
Thì cái rủi ro pháp lý rất là lớn.
Nó lớn ở cái chỗ là như thế này.
Họ bỏ ra một cái khoản tiền lên đến hàng trăm triệu, thậm chí cả hàng tỷ đồng.
Nhưng mà sẽ không được nhà nước cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Lý do là bởi vì cái nguồn gốc sử dụng đất của anh là không hợp pháp.
Cái đất này nó là đất nông nghiệp.
Anh mà doanh nghiệp là cái người bán hoặc chuyển nhượng cho anh này tự ý chuyển mục đích sử dụng đất.
Mà anh lại đi mua cái đất mà là đất nông nghiệp.
Mà chưa được quy hoạch để sử dụng vào mục đích phi nông nghiệp.
Chắc chắn là các cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Không có cơ quan nào người ta dám hợp thức hóa để cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho anh.
Cho nên cái rủi ro pháp lý về mặt rất là lớn.
Chúng ta phải tuân thủ pháp luật.
Chúng ta phải bảo toàn cái nguồn vốn của mình.
Mua những cái đất mà có cái hồ sơ pháp lý nó rất là rõ ràng.
Nguồn gốc hợp pháp.
Không vì chạy theo cái rẻ.
Để chúng ta.
Một là tiếp tay cho các cái hành vi vi phạm pháp luật.
Cái thứ hai là ảnh hưởng đến bản thân mình.
Khi mà mình mua những cái mảnh đất mà nó không có nguồn gốc hợp pháp.
Thì cái việc thủ tục pháp lý để cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rất là khó khăn.
Và điều đấy đã ảnh hưởng ngay đến bản thân mình.
Vâng thưa ông.
Hiện nay thì có thể thấy tình trạng hiến đất làm đường nhằm phân lô đang lan rộng tại nhiều địa phương.
Gây nhiễu loạn thị trường bất động sản và cũng gây lãng phí tài nguyên.
Và tạo ra không những là tạo ra cái sự không phát triển.
Mà còn gây dối cho cái phát triển kinh tế của địa phương.
Vậy theo ông thì giải pháp nào để ngăn chặn tình trạng này?
Để siết chặt quản lý việc phân lô bán nền như hiện nay ạ?
Thì trước hết là siết chặt cái kỷ luật kỷ cương, thanh tra kiểm tra.
Để chúng ta làm trong sạch cái thị trường bất động sản.
Nó cũng tương tự như là thị trường chứng khoán.
Ta cũng không để cho những cái tình trạng là đấu thầu đất như cái kiểu Thủ Thiêm.
Để thổi giá lên.
Cái thứ hai nữa là phải tăng cường cái chế tài xử lý.
Tôi nghĩ rằng là trong cái nghị định của chính phủ.
chín mươi một ban hành ngày mười chín tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực đất đai.
Mà tiền mà phạt.
Số tiền lên đến 1 tỷ không đủ sức răn đe.
Thứ hai nữa là phải truy tố.
Những cái vụ vừa việc điểm để làm gương.
Cái thứ ba đó là những cái doanh nghiệp.
Mà phân lô bán nền mà có vết phát hiện ra.
Có chiều hướng tức là tái phạm 3-4 lần.
Thì chúng ta có thể là cấm.
Người ta được tham gia vào cái lĩnh vực đầu tư bất động sản.
Trong vòng 5 năm chẳng hạn.
Thì tôi cho rằng là thực hiện đồng bộ các cái giải pháp.
Rồi siết chặt cái quản lý nhà nước về đất đai.
Nâng cao cái trách nhiệm, thậm chí là xử lý.
Người đứng đầu Ủy ban nhân dân các cấp.
Nếu như anh không hoàn thành cái trách nhiệm.
Thì tình hình chắc chắn sẽ được cải thiện.
Vâng, xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quang Tuyến.
Với những thông tin trao đổi vừa rồi.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết.